các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết phổ biến trạng thái có mưa vài nơi lúc chiều tối, ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 27 đến 30 độ. Các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên thời tiết vẫn khá ổn định, phổ biến tình trạng ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh, nên sẽ không ảnh hưởng tới các hoạt động chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán đang đến gần của người dân.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Tây Nguyên phổ biến từ 27 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều thịnh hành thời tiết khá thuận lợi khi phổ biến là không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, với nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa từ 22 đến 27 độ, quần đảo Trường Sa cao hơn đôi chút, dao động từ 28 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm có mưa vài nơi, gần sáng thì chuyển gió đông bắc cấp 2, cấp 3, ngày nhiều mây, có lúc có mưa, trời chuyển rét với nhiệt độ từ 15 đến 22 độ.